Cụ thể, xà lan mang biển số CT 06968 do thuyền trưởng Hạ Ngọc Bích trong lúc lưu thông không làm chủ tay lái đã va chạm làm bè cá diêu hồng của ông Trần Hoàng Minh tại địa phần ấp Tân Dinh, làm bè cá bị chìm, toàn bộ số cá trong bè thoát ra ngoài.
Tiếp đó xà lan này đâm vào ghe gỗ của ông Lê Văn Hưng làm ghe bị chìm tiếp.
Cùng thời điểm trên, xà lan mang biển số HGI 7272 do rông mưa lớn cũng va chạm vào bè cá diêu hồng của ông Đỗ Hoàng Khương gần đó làm hư hỏng bè.
cả hai vụ tay lái đã bị chìm
Đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Vào chiều ngày hôm qua ngày 14 tháng 9, Tòa nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã xét xử vụ án hình sự đối với bị cáo Nguyễn Ngọc Vũ, trú tại xã Hiệp Thạnh, huyện Đức Trọng về tội giết người.
Chỉ vì mâu thuẫn nhỏ trong cuộc sống, Vũ đã nhẫn tâm giết hại người cha của mình.
Theo cáo trạng vào ngày 13 tháng 2, nghe tiếng ông Nguyễn Ngọc Thảo là cha ruột đang mắng chửi và đánh mẹ của mình là bà Lương Thị Lệ Thủy.
Vũ đã đi xuống ngăn cản nên hai cha con xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Vũ đã dùng dao Thái Lan đâm vào người ông Thảo dẫn đến tử vong.
Với hành vi này, Nguyễn Ngọc Vũ đã bị tuyên phạt 8 năm tù giam.
Công an huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa vừa điều tra làm rõ và bắt giữ hai đối tượng Trần Anh Tùng và Hoàng Văn Tiến, đều ở xã Yên Thịnh, huyện Yên Định, là thủ phạm gây ra hàng loạt vụ trộm cắp xe máy.
Hai đối tượng khai nhận đã gây ra 4 vụ trộm cắp trên địa bàn huyện Yên Định.
Vụ mới nhất là bọn chúng đột nhập vào gia đình anh Lê Tất Tình ở thôn 10 xã Yên Thịnh và trộm cắp một chiếc xe máy Sirius mang biển kiểm soát 36M.
Công an huyện Yên Định đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Còn tại Hải Phòng, cảnh sát đường thủy Hải Phòng cùng bộ đội biên phòng cửa khẩu cảng Chùa Vẽ vừa bắt giữ hai đối tượng Phạm Anh Thư và Nguyễn Tiến Lâm.
Trú tại quận Ngô Quyền về hành vi tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng Thư khai nhận thường xuyên cùng cậu của vợ mình là Nguyễn Tiến Lâm mua ma túy đá về bán cho các thủy thủ, thuyền viên tại khu vực cảng Hải Phòng.
Vào ngày 12 tháng 9, khi Thư và Lâm trên đường vận chuyển ma túy đi tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng bắt quả tang, thu giữ toàn bộ tang vật và phương tiện liên quan đến hoạt động phạm tội.
Hai đối tượng đã được bàn giao cho công an quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng thụ lý, điều tra theo trình tự của pháp luật.
Công an huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk vừa phát hiện một vụ trồng cần sa ngay tại khu dân cư.
Tại nhà của bà Bùi Thị Hòa ở tổ dân phố 5 thị trấn Quảng Phú, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk, qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện 58 cây cần sa đã lên cao từ 5 đến 80 cm.
Bà Hòa khai nhận là đã gieo trồng số cây trên nhưng không biết đây là cây cần sa.
Lực lượng công an đã lập biên bản trường hợp vi phạm của bà Hòa và nhổ bỏ toàn bộ số cây cần sa trên. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh 120 giây. Mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi các chương trình của chúng tôi.